Thưa quý vị, cảnh sát Đức ngày hôm qua đã bắt giữ một nam công nhân Syria 28 tuổi có liên quan đến âm mưu đánh bom nhằm vào dân thường.
Theo nguồn tin cảnh sát, lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng trên tại Hamburg và tiến hành lục soát tại một số địa chỉ ở thành phố cảng này.
Cũng như thị trấn Kempten, miền nam nước Đức. Khoảng 250 nhân viên cảnh sát đã được huy động tham gia chiến dịch này.
Lực lượng chức năng đã thu giữ một số nguyên liệu nổ trong số vật chứng thu được tại các địa điểm khám xét.
Trước khi tiến hành bắt giữ, cảnh sát Đức đã điều tra hai đối tượng gồm kẻ bị bắt giữ và em họ 24 tuổi.
Hai đối tượng này được xác định có tư tưởng Hồi giáo cực đoan và bị tình nghi âm mưu tiến hành một vụ tấn công bằng bom tự chế nhằm vào dân thường.
Cảnh sát Đức cho biết, tòa án Đức đã cáo buộc đối tượng 28 tuổi với tội danh tài trợ khủng bố.
Hiện cả hai nghi phạm trên đều chưa rõ danh tính và các công tố viên chưa công bố cụ thể các mục tiêu có thể bị tấn công.
Còn tại Thổ Nhĩ Kỳ, ít nhất 110 nhà hoạt động, nhà bảo vệ vật sư ủng hộ người Quốc đã bị bắt giữ.
Việc bắt giữ này diễn ra trong các cuộc bố giáp được tiến hành chỉ 3 tuần trước cuộc bỏ phiếu quyết liệt có thể kéo dài 20 năm cầm quyền của Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan.
Theo cảnh sát Thổ Nhĩ Kỳ, chiến dịch chống khủng bố được tiến hành đồng thời tại 21 tỉnh, trong đó có Diyarbakir, thủ phủ không chính thức của người quốc thiểu số ở nước này.
Những người bị bắt giữ bao gồm người bị tình nghi kích động gần 60 cuộc biểu tình trên đường phố kể từ năm.
2017. Nghi phạm được cho là đã chuyển tiền cho Đảng Công nhân Quốc PKK từ các thành phố do Đảng Dân Chủ Nhân dân HDP thân người Quốc nắm giữ.
Hiệp hội luật sư Diyarbakir xác nhận số vụ giam giữ có thể lên tới 150, bao gồm 20 luật sư, 5 nhà báo và 3 diễn viên.
Những cuộc đột kích trên được cho là lớn nhất kể từ khi 108 nghi phạm bị bắt trong một chiến dịch tương tự vào năm 2000.
Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Thụy Điển ngày 25 tháng 4 thông báo trục xuất 5 nhân viên ngoại giao Nga với lý do những người này có những hoạt động không phù hợp với Công ước Viên về quan hệ ngoại giao.
Tuyên bố của Bộ Ngoại giao Thụy Điển cho biết đã triệu đại sứ Nga tại nước này tới để thông báo quyết định trên, theo đó yêu cầu 5 nhân viên sứ quán Nga phải rời khỏi Thụy Điển.
Hồi tháng 4 năm ngoái, Thụy Điển cũng đã trục xuất ba nhà ngoại giao Nga sau khi xung đột bùng phát tại Ukraine.
Theo hãng tin TASS, phản ứng trước động thái mới của Stockholm.
Bộ Ngoại giao Nga ngay lập tức ra tuyên bố sẽ có biện pháp phù hợp để đáp trả quyết định này.
Liên quan tới tình hình Sudan, nhiều quốc gia tiếp tục gấp rút sơ tán các nhà ngoại giao và công dân của họ khỏi Sudan trong bối cảnh tiếp tục xảy ra xung đột giữa quân đội và lực lượng hỗ trợ nhanh.
Các hoạt động diễn ra khi lệnh ngừng bắn kéo dài 72 tiếng đồng hồ vừa được thống nhất vào thứ Hai.
Trong ngày 25 tháng 4, Đức và Pháp.
Đã đưa tổng cộng hơn 1.000 người từ hơn 30 quốc gia đến nơi an toàn.
Bao gồm các công dân Bỉ, Anh, Hà Lan, Jordan, Mỹ, Pháp cũng như người Đức.
Bằng đường hàng không và đường biển qua cảng Sudan.
Trên Biển Đỏ, cách Khartoum khoảng 800 km.
Một số quốc gia Ả Rập cũng đang sơ tán công dân khỏi Sudan do tình hình an ninh ngày càng xấu đi.
Về phần mình, Bộ Ngoại giao Trung Quốc nhấn mạnh.
Hầu hết các công dân nước này đã được sơ tán an toàn theo nhóm sang các nước láng giềng.
Song song với đó.
Mỹ đang làm việc với các nhóm và đối tác dân sự của Sudan.
Để đạt được một lệnh ngừng bắn lâu dài cùng các thỏa thuận nhân đạo.
Tuy nhiên, đặc phái viên Liên Hợp Quốc về Sudan đánh giá lệnh ngừng bắn do Mỹ làm trung gian.
Dường như cho đến nay vẫn được duy trì ở một số khu vực.
Nhưng không có dấu hiệu cho thấy các bên tham chiến sẵn sàng đàm phán nghiêm túc.
Chứng tỏ cả hai bên đều nghĩ sẽ có khả năng giành chiến thắng quân sự trước bên kia.
Giao tranh giữa quân đội Sudan và các lực lượng hỗ trợ nhanh RSF nổ ra từ ngày 15 tháng 4.
Đến nay đã khiến nhiều khu vực dân cư thành vùng chiến sự.
Cướp đi sinh mạng của ít nhất 460 người và trên 4.630 người bị thương.
Ngày 25 tháng 4 tại thủ đô Moscow của Nga đã diễn ra cuộc thảo luận.
Giữa Bộ trưởng Quốc phòng bốn nước Nga, Iran, Syri và Thổ Nhĩ Kỳ.
Về các biện pháp nhằm tăng cường an ninh và chống khủng bố tại Syri.
Bộ Quốc phòng Nga nêu rõ tại cuộc hội đàm.
Các bộ trưởng quốc phòng đã thảo luận về các bước đi thực tế.
Nhằm tăng cường an ninh ở Syri.
Và bình thường hóa quan hệ giữa Syri và Thổ Nhĩ Kỳ.
Theo Bộ Quốc phòng Nga, cuộc thảo luận đặc biệt tập trung vào các biện pháp.
Nhằm ứng phó với mối đe dọa khủng bố và cuộc chiến.
Chống các nhóm cực đoan ở quốc gia Trung Đông này.
Các bên tái khẳng định cam kết ủng hộ sự toàn vẹn lãnh thổ của Syri.
Và nhất trí rằng cần phải tăng cường các nỗ lực.
Để tạo điều kiện cho người tị nạn Syri hồi hương.
Bộ Quốc phòng Nga cho biết các bộ trưởng quốc phòng.
Ghi nhận tính xây dựng của định dạng đối thoại này.
Và nhấn mạnh rằng cần tiếp tục xúc tiến các cuộc đối thoại tương tự.
Vì lợi ích của việc ổn định hơn nữa tình hình ở Syri nói riêng và khu vực nói chung.
Quân đội Philippines và Mỹ vừa tiến hành tập trận tên lửa phòng không chung.
Đây là một nội dung trong cuộc tập trận bắn đạn thật giữa quân đội hai nước.
Đang diễn ra tại căn cứ hải quân phía bắc Manila.
Trong buổi diễn tập này, quân đội hai nước đã bắn các loại tên lửa đất đối không.
Patriot và Stinger thường được sử dụng để bắn hạ.
Máy bay và tên lửa của đối phương nhằm cải thiện năng lực phòng không.
Đại diện Mỹ cho biết cuộc tập trận là nhằm thể hiện các cam kết của Mỹ.
Với các đối tác đồng minh trong khu vực, cũng như đảm bảo Mỹ sẵn sàng.
Cung cấp các lực lượng hỗ trợ khi cần thiết.
Cuộc tập trận bắn đạn thật này là một phần cuộc tập trận thường niên.
Kéo dài gần 3 tuần giữa Mỹ và Philippines.
Tập trận năm nay có quy mô lớn nhất từ trước đến nay, với hơn 17.000 binh sĩ tham gia.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO vừa qua đã phát hiện quần đảo Marshall.
Và Micronesia, những lỗ hàng Siri Ho chứa chất độc hại do công ty Ấn Độ sản xuất.
Tuy nhiên không cho biết liệu các quần đảo này có ghi nhận trường hợp.
Trẻ em nhiễm độc liên quan tới sản phẩm thuốc trên hay không.
Thông báo nêu rõ các mẫu sản phẩm thuốc siro ho chứa hàm lượng.
Diethylene và ethylene glycol ở mức độc hại, có thể dẫn đến tử vong.
Theo WHO, nhà sản xuất các lô thuốc mới được phát hiện tại Tây Thái Bình Dương.
Là của một công ty Ấn Độ, đều chưa được tổ chức này phê chuẩn về độ an toàn và chất lượng.
WHO kêu gọi các nước cần thắt chặt công tác giám sát để đảm bảo phát hiện.
Các sản phẩm có rủi ro nhiễm độc.
Cơ quan này cho biết đang tăng cường phối hợp với các nước để xét nghiệm độc tố.
Trong các sản phẩm thuốc.
Năm ngoái, WHO đã đưa ra cảnh báo về các sản phẩm thuốc ho dạng siro.
Do các nhà sản xuất tại Ấn Độ và Indonesia sản xuất.
Được xác định có liên quan tới 300 ca tử vong ở trẻ em.
Hầu hết dưới 5 tuổi tại các nước Gambia, Indonesia và Uzbekistan.
Các trường hợp này đều tử vong do tổn thương thận cấp tính.
Mới đây, Trung Quốc đã ra quyết định thay thế xét nghiệm PCR.
Bằng xét nghiệm kháng nguyên đối với khách du lịch trong nước.
Triển khai từ ngày 29 tháng 4 sắp tới.
Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết tất cả khách du lịch trong nước.
Sẽ chỉ cần xuất trình kết quả xét nghiệm kháng nguyên covid mười chín.
Được thực hiện trong vòng 48 tiếng đồng hồ trước khi lên chuyến bay.
Bên cạnh đó, các hãng hàng không cũng không cần kiểm tra kết quả xét nghiệm covid mười.
Trước khi bắt đầu hành trình bay.
Trong khi đó, Trung Quốc vẫn áp dụng xét nghiệm PCR đối với du khách.
Đến từ một số quốc gia khác, bao gồm Mỹ, Hàn Quốc và Nhật Bản.
Trước đó, Trung Quốc cũng đã nới lỏng quy định xét nghiệm COVID-19.
Với khách du lịch nước ngoài đến từ Singapore, Malaysia, Philippines.
Campuchia và New Zealand.
Theo đó, du khách từ các nước trên không cần khai báo kết quả xét nghiệm PCR như trước đây.
Mà chỉ cần khai báo kết quả xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính với hải quan Trung Quốc trước khi.
Thưa quý vị, bảo tàng Mosul của Iraq là nơi lưu giữ các di sản văn hóa của quốc gia này.
Qua nhiều thời kỳ, nhưng trải qua nhiều năm xung đột.
Những di sản này đã bị thất lạc hoặc thậm chí bị tàn phá.
Từ năm 2019, các chuyên gia phục hồi của Pháp đã kết hợp với bảo tàng Mosul.
Nhằm khôi phục chế tác, mang lại sức sống mới cho những di sản văn hóa tưởng chừng bị lãng quên.
Và đây cũng là câu chuyện sẽ được gửi tới quý vị trong phần cuối của bản tin sau đây.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Năm 2015, nhóm phiến quân thuộc tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng đã tràn vào bảo tàng thành phố Mosul, Iraq.
Và tiến hành phá hủy các cổ vật bên trong bảo tàng, gây ra thiệt hại nặng nề.
Nhiều bức tượng và tác phẩm điêu khắc vô giá có từ lâu đời đã bị hư hại nghiêm trọng.
Nhiều mảng tường bị vỡ, đồ đạc nằm chỏng chơi trên nền nhà là những gì còn sót lại sau khi IS rút đi.
Nhiều năm đã trôi qua kể từ sự việc không mong muốn này, các nhà nghiên cứu của Pháp và Iraq vẫn đang nỗ lực.
Trên hành trình không hề dễ dàng phục hồi các cổ vật bị phá nát.
Kể từ 2019, một nhóm chuyên gia phục chế tới từ nước Pháp bắt đầu hỗ trợ các nhà khảo cổ học tại địa phương.
Tái tạo lại những cổ vật quý giá tại bảo tàng Mosul từ hơn 2.700 mảnh vỡ.
Những mảnh vỡ này được tìm thấy tại bảo tàng sau khi thành phố Mosul được giải.
phóng năm hai nghìn mười bảy
Chúng ta hiện đang đứng trước một phần đế ngai vàng của vua Ashurnasirpal đệ nhị.
Chúng ta có thể thấy các chữ viết trên mảnh đế này và những mảnh tương tự còn sót lại.
Đây là di sản của văn hóa Iraq, là di sản của đế chế Assyria đã từng tồn tại trên vùng đất vĩ đại này.
Thách thức lớn nhất mà nhóm phải đối mặt là số lượng lớn các mảnh vỡ cần được sắp xếp khi bắt đầu nhiệm vụ.
Hàng ngày các nhân viên tại đây phải kiên nhẫn phân loại và sắp xếp các mảnh vỡ với đủ các kích cỡ.
Hình dạng khác nhau, sau đó dán nhãn phân loại cho từng mảnh vỡ này.
Các nhà nghiên cứu ví von nhiệm vụ của mình với việc ghép hình hay giải câu đố.
Chúng tôi tiến hành thu thập các mảnh vỡ, sau đó nghiên cứu các bức ảnh thực tế về hình dạng các cổ vật trước đây để vạch ra cách thức phục chế.
Chúng tôi cũng trải qua quá trình đào tạo chuyên sâu với các chuyên gia Pháp.
Bây giờ chúng tôi đang tiến tới công đoạn tuyệt vời nhất.
Chúng tôi bắt đầu lắp ráp và dán các mảnh lại với nhau, dần dần tái tạo các cổ vật cho đến khi chúng được phục hồi hoàn toàn.
Tuy nhiên, có thể có một vài phần không toàn vẹn vì một vài mảnh cổ vật đã bị nghiền nát hoặc bị mất.
Việc khôi phục các cổ vật đã bị phá nát nguyên vẹn như lúc ban đầu là nhiệm vụ bất khả thi.
Tuy nhiên, không vì vậy mà công việc của các nhà nghiên cứu bị mất đi giá trị.
Công cuộc phục chế đang được tiến hành theo các phương pháp tiên tiến nhất, theo tiêu chuẩn quốc tế.
Để tái tạo lại các đồ vật như trước đây.
Không có một vết chảy xước nào là điều không thể.
Nhưng chúng tôi có thể giúp kể lại câu chuyện về một thời kỳ lịch sử của Iraq.
Để chúng ta trân trọng hơn di sản văn hóa của dân tộc.
Ý tưởng của chúng tôi không phải là phục hồi các cổ vật về lại trạng thái như trước đây.
Mà chúng tôi sẽ tận dụng cơ hội này để chỉnh sửa những hư hại.
Làm sạch các cổ vật để công chúng có cơ hội chiêm ngưỡng chúng một lần nữa.
Từ đó họ có thể hiểu hơn về một thời kỳ lịch sử.
Với cuộc chiến chống lại tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Chương trình phục hồi này nằm trong dự án được tài trợ bởi Liên minh quốc tế.
Về bảo vệ di sản văn hóa ở các khu vực xung đột.
Các đối tác quốc tế của dự án là Bảo tàng Louvre của Pháp.
Viện Smithsonian của Washington và Quỹ Di tích Thế giới.
Qua 4 năm nỗ lực, nhiều công trình cổ vật tưởng chừng như không thể cứu vãn.
Đã được trả lại hình hài.
Từ đó giá trị lịch sử của những di sản này được duy trì và lưu.